Với khoảng 800.000 tấn bom mìn còn sót lại sau chiến tranh, thì Việt Nam là một trong những quốc gia bị ô nhiễm bom mìn.
Và chịu hậu quả của bom mìn còn sót lại nặng nề nhất trên thế giới.
Trong những năm qua, Đảng và Nhà nước đã xác định việc khắc phục hậu quả bom mìn, vật liệu nổ sau chiến tranh là nhiệm vụ cấp bách.
Tuy nhiên, để làm sạch hoàn toàn diện tích bị ô nhiễm phải mất hàng trăm năm và cần hàng chục tỷ đô la Mỹ.
Hà Giang là một trong những tỉnh có diện tích đất bị ô nhiễm bom mìn cao nhất cả nước với gần 86.000 ha.
Có những xã như xã biên giới Thanh Thủy, huyện Vị Xuyên chỉ có khoảng 3.000 nhân khẩu, nhưng có tới gần 5.000 hecta đất bị ô nhiễm.
Bom mìn không chỉ ảnh hưởng đến đời sống sản xuất của người dân nơi đây mà còn khiến nhiều người bị chết hoặc bị thương.
Anh Mua Xính Thảo gặp tai nạn bom mìn khi đi xẻ gỗ làm nhà.
Kể từ ngày chồng bị tai nạn bom mìn, mọi công việc lớn bé trong nhà đều đến tay người vợ.
Với mức hỗ trợ dành cho người khuyết tật mỗi tháng, cùng với những chính sách hỗ trợ an sinh, chăm sóc sức khỏe dành cho hộ nghèo, gia đình anh mới vơi bớt đi phần nào khó khăn.
Chỗ mà rà phá được thì xã cũng đã có định hướng là hiện nay là tìm các cái giống cây ăn quả để trồng cho những cái người bị bom mìn tại chỗ không đi làm được thì sẽ trồng cây thu nhập bằng cái kinh tế trồng cây ăn quả.
Qua điều tra và khảo sát kỹ thuật, tại tỉnh Hà Giang có tới 95% số xã trong tỉnh bị nhiễm các chủng loại bom mìn, vật nổ nguy hiểm ở các mức độ khác nhau.
Bom mìn, vật nổ còn tồn tại.
Sau chiến tranh không chỉ ảnh hưởng đến việc khai thác, sử dụng tài nguyên.
Tác động nhiều mặt đến đời sống của người dân và phát triển kinh tế xã hội.
Mà còn ảnh hưởng nghiêm trọng đến việc quy tập hài cốt liệt sĩ tại tỉnh Hà Giang.
Với cái diện tích hiện nay với trên 2.000 liệt sĩ nằm ở địa hình mà có bom mìn chưa được rà phá.
Thì cũng mong chính phủ quan tâm là ưu tiên cho Hà Giang được thực hiện đề án đó.
Theo ước tính, số bom đạn còn sót lại sau chiến tranh tại nước ta khoảng 800.000 tấn.
Tổng diện tích ô nhiễm và nghi ngờ ô nhiễm khoảng 6,13 triệu hectare.
Chiếm trên 18% tổng diện tích của cả nước và nằm rải rác tại 63 trên 63 tỉnh, thành phố.
Từ năm 1975, bom mìn tổn sót đã làm hơn 40.000 người bị chết, 60.000 người bị thương.
Với thực trạng ô nhiễm bom mìn như hiện nay, Việt Nam cần hàng trăm năm.
Để làm sạch hoàn toàn bom mìn và cần kinh phí hàng chục tỷ đô la Mỹ.
Chưa kể, hàng tỷ đô la Mỹ cho việc tái định cư, bảo đảm an sinh xã hội ở vùng ô nhiễm bom mìn.
Tại cuộc họp báo của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội về công tác khắc phục hậu quả bom mìn.
Sau chiến tranh tại Việt Nam, ông Nguyễn Bá Hoan, Chánh Văn phòng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho biết.
Trong những năm qua, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo Bộ Quốc phòng đẩy nhanh tiến độ khắc phục hậu quả bom mìn.
Tại những vùng bị ô nhiễm. Tuy nhiên, để có thể giải quyết cơ bản hậu quả bom mìn sau chiến tranh.
Cần nâng cao năng lực và huy động nhiều nguồn lực, nâng cao trách nhiệm của các ngành, các cấp.
Các tổ chức chính trị, xã hội và mọi tầng lớp nhân dân.